Thưa quý vị, sáng nay 8 tháng 12, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Đối với bị cáo Nguyễn Thái Luyện, trú tại Gia Lai, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Địa ốc Alibaba.
Và 22 đồng phạm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và rửa tiền.
Tất cả các bị cáo bị đưa ra xét xử về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài tội danh này thì các bị cáo Võ Thị Thanh Mai là vợ của Luyện và Nguyễn Thái Lực em của Luyện.
Huỳnh Thị Kim Thắng, kế toán công ty địa ốc Alibaba bị đưa ra xét xử về tội rửa tiền.
Phiên tòa có tới 3.986 bị hại, 100 người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan.
Một nam thanh niên leo lên nóc nhà với ý định tự tử đã may mắn được công an thị xã Buôn Hồ.
Tỉnh Đắk Lắk phối hợp với phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh giải cứu thành công.
Được biết những ngày qua, nam thanh niên này có biểu hiện.
Trầm cảm đã trèo lên nóc nhà từ 5 giờ sáng cho đến khi người thân phát hiện báo cho lực lượng chức năng.
Tại hiện trường, sau khi khuyên nhủ nam thanh niên bất thành, hơn 30 cán bộ chiến sĩ của hai đơn vị.
Đã áp dụng nhiều phương án giải cứu để tiếp cận, khống chế và đưa được nam thanh niên xuống an toàn.
Phòng Cảnh sát hình sự phối hợp với Phòng Cảnh sát cơ động và Công an huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Vừa triệt xóa một điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà tại xã Trường Long Tây, huyện Châu Thành A.
Điểm cờ bạc này nằm sâu trong một vườn cây, khi cơ quan công an vào hiện trường, các đối tượng đã nhanh chóng bỏ chạy.
Tuy nhiên, 19 người đã bị giữ lại cùng với tang vật là ba con gà đá, 9 bộ cựa sắt cùng các dụng cụ để lắc tài xỉu và một số vật dụng có liên quan.
Kiểm tra trên người các đối tượng, lực lượng làm nhiệm vụ tạm giữ trên 37 triệu đồng và 14 điện thoại di động.
Chở hơn 13,7 tấn đường cát và phụ gia thực phẩm nghi vấn nhập lậu, lái xe Phạm Quốc Cường.
Chú tại tỉnh An Giang đã bị lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh An Giang bắt quả tang.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô tải do Cường điều khiển, lực lượng chức năng phát hiện trên xe có chở 530 bao đường cát nguyên liệu.
Và 20 bao phụ gia thực phẩm xuất xứ nước ngoài.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Cường không xuất trình được hóa đơn chứng từ, hồ sơ nhập khẩu hàng hóa có xuất xứ nước ngoài.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ tăng vật cùng phương tiện để tiếp tục xác minh làm rõ.
Công an quận Lê Trân, Hải Phòng vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Quang Việt, trú tại quận Lê Trân.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lớn từ thành phố Hồ Chí Minh về địa bàn thành phố Hải Phòng tiêu thụ.
Qua công tác trinh sát, lực lượng công an phát hiện đối tượng Việt thường giấu ma túy với số lượng lớn.
Từ thành phố Hồ Chí Minh vào trong các thiết bị điện tử để vận chuyển về Hải Phòng tiêu thụ.
Chiều ngày 3 tháng 12, Công an quận Lê Trân tiến hành kiểm tra và bắt giữ Việt trên địa bàn quận.
Sau khi đấu tranh, đối tượng khai nhận nơi cất giấu ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận đã khám xét khẩn cấp nơi tạm trú của Việt.
Thu giữ hơn 628 gram methamphetamine, gần 8 gram ma túy MDMA và hơn 9 gram cocaine.
Vụ việc hiện đang được điều tra mở rộng.
Cũng liên quan đến ma túy, là đối tượng chính của một vụ án mua bán trái phép chất ma túy.
Lê Công Đạt, chú tại tỉnh Quảng Nam đã trốn vào thành phố Hồ Chí Minh ngay khi đồng bọn bị bắt giữ.
Đạt vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Theo tài liệu, Đạt quen một thanh niên không rõ lai lịch, chuyên cung cấp ma túy cho các cơ sở giải trí.
Nên liên hệ để lấy ma túy về bán.
Ngày 15 tháng 7, Đạt đưa một gói ma túy.
Ketamin và 6 viên thuốc lắc cho Nguyễn Văn Thuận là bạn cùng phòng trọ.
Để đi giao cho con nghiện thì Thuận đã bị công an quận Thanh Khê bắt quả tang.
Khi nghe tin bạn mình bị bắt, Đạt đã tẩu tán ma túy và nhanh chóng rời khỏi Đà Nẵng vào thành phố Hồ Chí Minh.
Sau quá trình điều tra, công an quận Thanh Khê đã tổ chức theo dõi, bắt giữ Đạt khi vừa về Đà Nẵng.
Vận chuyển hơn 1 tấn chất độc cyanur từ Hà Nội lên Lai Châu.
Nguyễn Quốc Huy, trú tại thành phố Lai Châu, tỉnh Lai Châu.
Vừa bị lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh này bắt giữ.
Cụ thể vào sáng ngày 7 tháng 12, tổ công tác liên ngành thực hiện nhiệm vụ.
Tại ngã ba đội 9, xã Phúc Than, huyện Than Uyên, phát hiện ô tô bán tải có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nên tiến hành kiểm tra, qua đó đã phát hiện trên xe chở 20 bao tải.
Bên trong có chứa hạt tinh thể vón cục màu trắng, nghi là chất độc cyanua.
Tại cơ quan điều tra, Huy khai nhận đã mua 20 bao hóa chất có chứa thành phần natri cyanide.
Từ một chi nhánh Hà Nội rồi vận chuyển về Lai Châu.
Natri cyanide là một chất cực độc được sử dụng để chiết vàng và các kim loại quý khác từ quặng.
Lực lượng chức năng đã tiến hành trích mẫu hóa chất thu giữ được để phục vụ công tác giám định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án.
Bắt tạm giam hai đối tượng cùng chú tại tỉnh Đồng Nai là Trương Ngọc Sơn và Lê Thị Mỹ.
Là vợ của Sơn để điều tra làm rõ về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo hồ sơ, vào tháng 4 năm 2022, do cần tiền kinh doanh nên chị Lê Bảo Ngọc.
Chú tại huyện Trảng Bom, có mượn của vợ chồng Sơn 50 triệu đồng với thỏa thuận lãi suất 20% một tháng.
Đến nay thì chị Ngọc đã trả được 49 triệu đồng tiền lãi và không còn khả năng chi trả.
Nên vợ chồng Sơn đã nhiều lần gọi điện thoại nhắn tin đe dọa.
Vào đêm ngày 24 tháng 11, vợ chồng Sơn đã đến nhà chị Ngọc dùng vũ lực đe dọa để đòi nợ.
Thì bị tổ 161 công an huyện Trảng Bom.
Phát hiện bắt giữ. Tại cơ quan công an, Sơn và Mỹ đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Thưa quý vị, như đã nói ở phần đầu chương trình, không chỉ ở khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Theo cảnh báo thì tình trạng mưa lũ sạt lở cũng đã và có thể tiếp tục xuất hiện ở một số tỉnh Nam Bộ.
Những ngày qua thì người dân xứ Cù Lao thuộc huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Không khỏi bàng hoàng và xót xa trước cảnh tượng sạt lở đất làm nhiều ngôi nhà.
Phải chìm xuống sông. Hiện nay, song song với công tác gia cố tạm thời tại điểm sạt lở.
Cơ quan chức năng cùng chính quyền địa phương đang triển khai việc bố trí khu vực an toàn.
Cho các hộ dân bị ảnh hưởng.
Võ Minh Thảo, một người dân chú ấp Bình Thuận 1, xã Hòa Ninh, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Đã phải chứng kiến toàn bộ ngôi nhà, mảnh vườn của gia đình mình đổ ập xuống sông trong sự tuyệt vọng.
anh võ minh thảo một người dân chúa ấp bình thuận một xã hòa ninh huyện long hồ tỉnh vĩnh long

anh võ minh thảo một người dân chúa ấp bình thuận một xã hòa ninh huyện long hồ tỉnh vĩnh long
Vụ sạt lở đã nhấn chìm phần đất của người dân đang sinh sống và canh tác với chiều dài khoảng 500 mét và rộng khoảng 200 mét.
Làm ảnh hưởng đến 16 hộ dân với 58 nhân khẩu.